Công việc thường gặp và nguồn tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 bao gồm 6 nhóm. 1. Người làm nghề, công việc tại cơ sở y tế. Người làm nghề công việc trong phòng thí nghiệm, lấy mẫu, vận chuyển, xử lý, bảo quản và tiêu hủy mẫu SARS-CoV-2.
Người làm nghề công việc trong khu cách ly tập trung, cách ly y tế tại nhà, cách ly y tế vùng có dịch, hỗ trợ chăm sóc người bệnh COVID-19 tại nhà.
Người làm nghề công việc vận chuyển phục vụ người bệnh COVID-19.
Người làm nghề công việc vận chuyển, khâm liệm, bảo quản, hỏa táng, mai táng thi hài người bệnh COVID-19.
Người làm nghề công việc phòng chống dịch, phục vụ cứu trợ người nhiễm SARS-CoV-2 gồm.
Giám sát, điều tra, xác minh dịch, nhân viên hải quan ngoại giao, nhân viên làm công tác xuất nhập cảnh, sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan, binh sĩ, công chức quốc phòng, công nhân và viên chức quốc phòng, chiến sĩ, sĩ quan thuộc lực lượng công an, người làm nghề công việc khác được cử tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Yếu tố gây bệnh gồm.
Có tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 trong môi trường lao động.
Yếu tố gây bệnh được ghi nhận tại một trong các văn bản sau.
Xác nhận tiếp xúc nghề nghiệp với sars cov.
Hai được quy định tại hoặc văn bản cử tham gia phòng chống dịch, phục vụ cứu trợ người nhiễm virus SARS-CoV-2 do lãnh đạo đơn vị ký xác nhận và đóng dấu hoặc kết quả quan trắc môi trường lao động hoặc biên bản xác nhận tiếp xúc với yếu tố có hại gây bệnh nghề nghiệp cấp tính.
Những trường hợp này có thời gian tiếp xúc tối thiểu, thời gian tiếp xúc ngắn nhất với yếu tố có hại trong quá trình lao động để có thể gây bệnh nghề nghiệp.
Là lần một.
Khoảng thời gian kể từ khi người lao động đã thôi tiếp xúc với yếu tố có hại đến thời điểm vẫn còn khả năng phát bệnh do yếu tố có hại đó là 28 ngày.
Hồ sơ hưởng chính sách bệnh nghề nghiệp với chẩn đoán mắc bệnh COVID-19 phải kèm theo giấy ra viện hoặc tóm tắt hồ sơ bệnh án ghi nhận bị mắc bệnh COVID-19 hoặc kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật RT-PCR hoặc xét nghiệm tương đương theo quy định của Bộ Y tế.
Dự thảo thông tư của Bộ Y tế quy định.
Những người làm nghề trên được chẩn đoán.
Xác định mắc COVID-19 trong thời gian từ ngày 1 tháng 2 năm 2020 đến trước ngày thông tư này có hiệu lực, được lập hồ sơ bệnh nghề nghiệp, khám giám định và được hưởng chế độ bệnh nghề nghiệp theo quy định.
Thời gian khám xác định di chứng là sau 6 tháng kể từ khi mắc COVID-19.
Khi bệnh Covid-19 được bổ sung vào danh mục nghề nghiệp được hưởng bảo hiểm xã hội, các đối tượng được thụ hưởng chính sách này có thể yên tâm hơn trong công tác bởi vì đã được nhà nước quan tâm, chăm lo tới sức khỏe tính mạng của họ.
Như vậy họ sẽ nỗ lực hơn nữa trong việc giúp cho nhà nước chăm lo đời sống sức khỏe của người dân nói chung và trong khu vực dịch bệnh được tốt hơn, giảm tỷ lệ tử vong do dịch bệnh, giúp đất nước phát triển.
Covid-19 đã đẩy nhiều trẻ em vào tình cảnh mồ côi, không nơi nương tựa.
Nhằm bảo trợ cho các em, giúp đỡ các em vượt qua nghịch cảnh và có tương lai tốt đẹp hơn, chương trình Cùng con đi tiếp cuộc đời của báo Thanh Niên đã tổ chức ký kết bảo trợ lâu dài.
Đến khi các cháu 18 tuổi cho 162 trẻ.
Với kinh phí ước tính lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong số các nhà bảo trợ cho chương trình có làng SOS thành phố Hồ Chí Minh.
Để đa dạng các hình thức bảo trợ giúp trẻ mồ côi phát triển và trưởng thành tốt, ông Hoàng Long, giám đốc làng trẻ SOS Thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là làng.
Đơn vị đồng hành với chương trình Cùng con đi tiếp cuộc đời chia sẻ thêm về năng lực tiếp nhận trẻ mồ côi ở làng, điều kiện ăn ở, học tập, sinh hoạt tại làng.
Ông Long cho biết, hiện tại các làng SOS Việt Nam vẫn có.
Khả năng nhận thêm trẻ mồ côi, riêng làng trẻ em SOS Thành phố Hồ Chí Minh có thể nhận thêm 44 trẻ em nữa.
Trẻ vào làng được chăm sóc nuôi dưỡng trong một mái ấm gia đình thay thế có chất lượng và lâu dài, giống như một gia đình tự nhiên, có mẹ, các con và anh chị em.
Mỗi trẻ đều có kế hoạch phát triển cá nhân riêng và tất cả trẻ em sinh sống tại làng được đảm bảo điều kiện học tập tốt và hỗ trợ phát triển toàn diện về thể chất.
Tinh thần và được giáo dục kỹ năng sống, pháp luật, tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí, phát triển năng khiếu của bản thân.
Sau khi tốt nghiệp các trường cao đẳng đại học, trẻ có năng lực học tập tốt sẽ được hỗ trợ tiếp tục học cao hơn và tạo điều kiện tìm kiếm việc làm, tự lập và ổn định cuộc sống.
Về điều kiện ăn ở, trẻ vào sinh sống tại làng được hưởng tiêu chuẩn tiền ăn như sau.
Trẻ dưới 4 tuổi là 2.400.000 đồng một tháng một trẻ, trẻ 4 tuổi trở lên là 1.920.000 đồng một tháng một trẻ.
Về nhà ở, từ 6 đến 8 trẻ và một bà mẹ ở một căn nhà 130 m2 đầy đủ tiện nghi sinh hoạt, phòng khách, ba phòng ngủ, bếp, nhà tắm, nhà vệ sinh.
Về học tập, 100% trẻ được học tập từ mầm non đến lớp 12 và được học nghề, cao đẳng, đại học, cao học theo khả năng của từng em.
Ông Long cũng cho biết, trong trường hợp trẻ có người thân gia đình khi sống tại làng SOS, trẻ sẽ được về thăm thân nhân gia đình hai lần một năm.
Vào dịp hè và Tết Nguyên đán. Thời gian không quá 3 ngày trừ thời gian đi và về, hoặc trường hợp về đột xuất như thân nhân bệnh nặng qua đời.
Thân nhân trẻ được vào thăm 2 lần một năm, không được ở lại qua đêm.
Để được nhận vào làng SOS, các trẻ phải thuộc một trong ba đối tượng sau.
Trẻ sơ sinh đến dưới 10 tuổi, có thể chất và tinh thần hoàn toàn bình thường, không mắc bệnh truyền nhiễm, không có nguồn nuôi dưỡng.
Trẻ từ 10 đến 12 tuổi là anh chị ruột của đối tượng ở mục 1, các điều kiện tương tự.
Trẻ dưới 16 tuổi là nạn nhân bị làm hại cần bảo vệ khẩn cấp, các điều kiện tương tự mục 1.
Các biểu mẫu hồ sơ, phụ huynh hoặc người thân của trẻ có thể liên hệ trực tiếp tại làng trẻ em SOS Thành phố Hồ Chí Minh để được cung cấp.
Phụ huynh, người thân của trẻ nếu có nhu cầu tìm hiểu về làng trước khi làm hồ sơ, gửi trẻ.
Vui lòng xem thông tin liên hệ chi tiết trên màn hình.
Làng SOS tp hcm, 697 Quang Trung, phường 12, quận Gò Vấp, tp hcm.
Điện thoại 028 389 58504, liên hệ vào các ngày giờ làm việc. Di động chị Thủy.
Liên quan đến công tác tiêm phòng ngừa Covid-19 cho trẻ, từ sáng ngày 20 tháng 4.
Hàng ngàn trẻ em 5 tuổi đến dưới 12 tuổi ở miền Tây, gồm các tỉnh Kiên Giang, Đồng Tháp, An Giang và Vĩnh Long đã được tiêm vaccine.
Tại Kiên Giang, đông đảo phụ huynh đã đưa con em đến các điểm trường trung học cơ sở trên địa bàn để tiêm ngừa Covid-19.
Các em được bố trí ngồi giãn cách và đeo khẩu trang.
Thầy Mai Thanh Nam, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Thạnh Hưng, huyện Giồng Riềng cho biết.
Hôm nay có 185 học sinh lớp 6 của trường sẽ tiêm vaccine mũi 1 ngừa Covid-19.
Trước đó, trường đã thông báo đến phụ huynh để nhắc nhở các em ăn uống nghỉ ngơi phù hợp nhằm đảm bảo sức khỏe trước khi tiêm.
Theo Sở Y tế Kiên Giang, có khoảng 215.957 trẻ em 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trên địa bàn tỉnh Kiên Giang sẽ được tiêm ngừa COVID-19 chia làm hai đợt.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 6 tháng 7 năm 2022.
Học sinh lớp 6 sẽ tiêm ngừa trước, sau đó sẽ lần lượt đến học sinh tiểu học và mẫu giáo.
Tại Đồng Tháp, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban.
Dân tỉnh cho biết, tỉnh này đang tiêm ngày thứ hai cho tổng cộng gần 170.000 trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Ông Bửu nói, khi có vaccine phân bổ về tỉnh, chúng tôi tổ chức tiêm ngay.
Hiện nay Đồng Tháp đã được phân bổ trên 140.000 liều vaccine cho trẻ em.
Nên sẽ ưu tiên tiêm trước cho các địa phương trọng điểm là thành phố Cao Lãnh, thành phố Sa Đéc.
Đồng Tháp đề ra mục tiêu sẽ có hơn 95% trẻ từ đủ 5 đến 11 tuổi được tiêm hai mũi.
Tỉnh thực hiện tiêm theo lộ trình từ.
Cao xuống thấp theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Sau đó sẽ triển khai đến học sinh trường mầm non, khối lớp lá.
Tại An Giang, bà Trần Thị Ngọc Diễm, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh An Giang cho hay.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đang được ngành giáo dục phối hợp.
Ngành y tế triển khai đồng bộ.
Cùng ngày, bà Nguyễn Thị Quyên Thanh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Vĩnh Long đồng loạt tiêm ngừa COVID-19 cho gần 8.700 học sinh lớp 6.
Với trên 100 điểm tiêm tại các trường học.
Nhóm trẻ được tiêm từ 11 tuổi đến 11 tuổi 10 tháng tính theo ngày sinh.
Không mắc COVID-19 hoặc mắc COVID-19 và đã khỏi trên 3 tháng.
Vaccine được sử dụng là vaccine Moderna, liều lượng 0,25 ml cho mỗi trẻ.
Bà Thanh đánh giá các điểm tiêm đã chủ động trong công tác tổ chức tiêm.
Vừa đảm bảo an toàn phòng dịch, vừa an toàn tiêm chủng.
Trẻ đến tiêm vaccine được bố trí giãn cách, hạn chế tiếp xúc.
Việc tiêm được triển khai nhanh chóng.
Không để xảy ra ủng ứ.
Thưa quý vị, như vậy công tác tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Đang được các tỉnh thành triển khai vô cùng an toàn và nhanh chóng.
Với mục tiêu bảo vệ các em tốt nhất trước Covid-19.
Chưa có ca phản vệ nguy hiểm nào được ghi nhận.
Do đó chúng tôi tin rằng quý vị khán giả có thể an tâm đưa con đi tiêm ngay hôm nay.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Quảng Trị.
Mới đây, tỉnh này cho biết các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Như vũ trường, karaoke, massage, quán bar trên địa bàn được hoạt động trở lại.
Vào sáng 20 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có văn bản.
Về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị quyết định bỏ quy định số người tập trung.
Tại một thời điểm đối với hoạt động trong nhà và ngoài trời.
Cho phép tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm vũ trường, karaoke, massage.
Quán bar, internet, trò chơi điện tử, vui chơi giải trí trên địa bàn tỉnh.
Được hoạt động trở lại và phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thời gian áp dụng kể từ ngày 20 tháng 4.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng yêu cầu các thủ trưởng cơ quan, đơn vị.
Căn cứ các quy định về phòng chống dịch để sửa đổi, điều chỉnh, bổ sung các biện pháp.
Phòng chống dịch phù hợp với cấp độ dịch theo ngành, lĩnh vực và trên địa bàn quản lý.
Đồng thời, tiếp tục tăng cường tuyên truyền vận động cán bộ công chức viên chức.
Người lao động và người dân tiếp tục duy trì. Thực hiện linh hoạt công thức phòng chống dịch.
Năm K cộng vaccine, thuốc cộng điều trị cộng công nghệ cộng ý thức người dân cộng có biện pháp khác.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh trên địa bàn, tính đến ngày 19 tháng 4.
Tỉnh Quảng Trị có tổng cộng 80.000 ca bệnh.
Trong đó, bệnh nhân đang điều trị tại nhà là 2 348 người, điều trị tại cơ sở y tế 68 người.
Số bệnh nhân thở oxy nặng 4 người và có tổng cộng 53 ca tử vong.
Người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín đạt chín mươi chín.
Tỷ lệ tiêm mũi tăng cường bổ sung đạt 68,94%, tỷ lệ tiêm đủ hai mũi hoặc ba mũi Abdala đạt 94.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 khiến nhu cầu di chuyển của người dân tăng cao.
Đáp ứng nhu cầu này, đại diện các hãng hàng không Bamboo Airways, Vietnam Airlines.
Pacific Airlines, Vietjet đều đã sẵn sàng mọi nguồn lực để đăng tải các đường bay trọng điểm.
Và khai trương loạt đường bay quốc tế mới.
Trước nhu cầu hàng không được dự báo tăng trở lại mạnh mẽ, Bamboo Airways dự kiến tăng 15% cung ứng tại nội địa.
Tiếp tục tăng tần suất bay trên toàn mạng bay.
Tập trung vào đường bay trục như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, các đường bay du lịch đi Phú Quốc.
Nha Trang, Quy Nhơn cùng các chuyến bay đi đến các địa phương có nhu cầu cao như Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng.
Bên cạnh đó, Bamboo Airways chủ động bố trí các sản phẩm bay tối muộn.
Sau 20 giờ đi đến các điểm du lịch và đưa khách về từ các điểm du lịch sau 23 giờ để kịp thời cung ứng tải.
Đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của đông đảo người dân trong giai đoạn nghỉ lễ.
Tình hình dịch bệnh được kiểm soát và mở cửa du lịch là những yếu tố quan trọng.
Tạo điều kiện để thúc đẩy hoạt động đi lại của người dân.
Trên cơ sở đó, hãng đánh giá nhu cầu đi lại của khách nội địa.
Đặc biệt là vào dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sẽ tăng trở lại, với lượng khách có thể đạt và vượt năm 2019.
Vì vậy, Bamboo Airways đã liên tục tăng tần suất và mở nhiều đường bay thường lệ quốc tế.
Hãng tăng tần suất khai thác các đường bay Hà Nội Narita Nhật Bản lên 4 chuyến khứ hồi một tuần.
Hà Nội, Incheon, Hàn Quốc lên 3 chuyến khứ hồi một tuần và tiến tới bay một chuyến khứ hồi một ngày cho mỗi đường từ ngày 1 tháng 6.
Ngay trước thềm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Bamboo Airways tiếp tục đưa vào khai thác hàng loạt đường bay mới.
Như Hà Nội, Melbourne, Úc từ ngày 27 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh Bangkok Thái Lan từ ngày 28 tháng 4, Thành phố Hồ Chí Minh Singapore từ ngày 29 tháng 4.
Và sau đó là Hà Nội Singapore từ ngày 9 tháng 5.
Đồng thời, hãng đang tích cực thúc đẩy hướng tới mở rộng mạng bay đến các quốc gia châu Á như Lào, Campuchia.
Tương tự, hãng hàng không Vietnam Airlines, Pacific Airlines, Vasco cũng tăng nhiều chuyến bay trong dịp nghỉ lễ.
Với gần 450.000 chỗ trong 7 ngày, từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Trong đó, Vietnam Airlines và Vasco khai thác trên 2.000 chuyến bay với gần 395.000 chỗ, tăng 10% so với giai đoạn cùng kỳ 2019.
Còn Pacific Airlines cung ứng trên 270 chuyến bay, tương ứng gần 51.000 chỗ.
Các đường bay tập trung tăng tải đang thu hút du khách, kết nối giữa hai thành phố lớn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Với những điểm du lịch nổi tiếng như Đà Nẵng, Quy Nhơn, Đà Lạt, Nha Trang, Phú Quốc, Côn Đảo.
Riêng đối với các đường bay quốc tế.
Sau khi chính phủ mở cửa du lịch hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3 và để đón đầu nhu cầu thị trường trong kỳ nghỉ lễ.
Các hãng tăng tần suất khai thác đến toàn bộ mạng bay quốc tế thường lệ.
Mở một mạng bay với các đường bay mới như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Delhi, Ấn Độ.
Các đường bay kết nối Singapore với Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc từ ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Nhằm đảm bảo hoạt động khai thác hiệu quả và an toàn.
Các hãng hàng không nội địa đã xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp với.
Biến của dịch bệnh để có phương án tổ chức vận tải hành khách tối ưu, phục vụ người dân đi lại.
Điều hành lịch bay hạn chế tối đa việc chậm hủy chuyến trong dịp nghỉ lễ.
Đồng thời, khuyến cáo hành khách đặt vé sớm để tránh hiện tượng sốt vé.
Làm thủ tục trước chuyến bay qua website hoặc ứng dụng di động của hãng để tiết kiệm thời gian.
Làm thủ tục và chờ đợi tại sân bay.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây chuyên gia y tế tại Mỹ đã lên tiếng cảnh báo về hiện tượng.
Thời gian tái nhiễm COVID-19 đang ngày càng rút ngắn, có thể chỉ một tháng sau lần nhiễm đầu tiên.
Các nhà dịch tễ học cho biết thời gian tái nhiễm có thể ngắn hơn với các biến thể Omicron mới.
Phó giáo sư Jason Grindachuk, chủ nhiệm khoa nghiên cứu các loại virus mới nổi tại Đại học Manitoba, Mỹ cho biết.
Các biến thể Omicron mới có khả năng vượt qua một số phản ứng miễn dịch sớm.
Điều đó có nghĩa là chúng ta không có mức độ bảo vệ chống lại sự lây nhiễm mà chúng ta đã có trước đó.
Phó giáo sư Kindrachuk giải thích, việc chúng ta nhiễm bệnh không có nghĩa ngày hôm sau.
Hệ thống miễn dịch của cơ thể sẽ hoạt động trở lại 100% hoặc đạt mức cao mà phải cần có thời gian.
Khi tiếp xúc với virus hoặc bị tái nhiễm hoặc bị nhiễm lần đầu tiên.
Sẽ mất thời gian để hệ thống miễn dịch của cơ thể phục hồi trở lại sau đó.
Cynthia Carr, nhà dịch tễ học và là người sáng lập EPI Research, cho biết.
Miễn dịch đối với COVID-19 tương tự như bệnh cảm lạnh thông.
Vì vậy, một người có thể bị nhiễm trùng nhiều lần.
Bà Carr khẳng định đây không phải là bệnh thủy đậu chỉ mắc một lần trong đời.
Theo bà Carr, càng nhiều người mắc bệnh càng có nguy cơ xuất hiện thêm nhiều biến thể của virus SARS-CoV-2.
Nhà dịch tễ học này cũng khẳng định có khả năng tái nhiễm COVID-19 chỉ trong một thời gian ngắn sau lần mắc đầu tiên.
Khả năng này xảy ra trong trường hợp virus vẫn núp trong cơ thể người ở một tải lượng rất thấp.
Sau đó, khi người bệnh suy giảm sức khỏe hoặc một số yếu tố nào đó khiến cho hệ.
Miễn dịch suy yếu, virus lại nhân lên.
Các nhà dịch tễ học đều đồng ý rằng tiêm vaccine, đeo khẩu trang và tránh xa xã hội.
Là cách bảo vệ tốt nhất để bạn không bị nhiễm COVID-19.
Vâng thưa quý vị, vậy là đã xuất hiện trường hợp F0 tái nhiễm Covid-19 chỉ sau một tháng khỏi bệnh.
Và có thể sẽ còn ngắn hơn nếu virus corona tiếp tục tiến hóa.
Các chuyên gia đã khuyến cáo đây không phải là kiểu bệnh chỉ nhiễm một lần trong đời.
Mà có thể tái nhiễm nhiều lần.
Do đó, trong bối cảnh thời gian tái nhiễm đang ngày càng rút ngắn như hiện nay.
Mặc dù đã khỏi Covid-19, quý vị cũng hãy chú ý bảo vệ sức khỏe của bản thân bằng các biện pháp an toàn.
Dịch bệnh COVID-19 tại Ấn Độ đang có dấu hiệu phức tạp.
Gần đây, chính phủ nước này đang yêu cầu các địa phương cảnh giác và có các biện pháp ứng phó.
Trong điều kiện số ca mắc mới COVID-19 đang tăng trở lại.
Giới chức y tế Ấn Độ cảnh báo đây là dấu hiệu của làn sóng COVID-19 thứ tư tại nước này.
Theo dữ liệu của Bộ Y tế và Phúc lợi gia đình.
Ấn Độ ghi nhận mức tăng 66% số ca mắc COVID-19 hàng ngày với 2.067 ca mắc mới.
Trong đó 40 ca tử vong trong 24 giờ qua.
Tỷ lệ dương tính hàng ngày đã tăng mạnh lên 0,4.
Trong khi tỷ lệ dương tính hàng tuần tăng từ 0,34 lên 0,34.
Trong khi thủ đô New Delhi cũng đã ghi nhận hơn 600 trường hợp COVID-19 mới.
Chính quyền thủ đô đang chuẩn bị các biện pháp đối phó với tình hình.
Đồng thời yêu cầu tất cả các bệnh viện đặt trong tình trạng sẵn sàng đối.
Với dịch bệnh.
Cơ quan y tế Ấn Độ cho rằng sự gia tăng đột biến các ca nhiễm bệnh.
Một phần là do sự báo cáo dữ liệu COVID-19 chậm trễ sau khoảng 5 ngày.
Tại một số bang như Kerala dẫn đến sự sai lệch trong dữ liệu tổng thể.
Do Bộ Y tế và Phúc lợi Gia đình của Liên minh Ấn Độ công bố.
Cơ quan này đã yêu cầu bang Kerala cung cấp dữ liệu COVID-19 cập nhật hàng ngày.
Trong khi đó, chính quyền Kerala ngày 19 tháng 4 đã bác bỏ những cáo buộc.
Liên quan đến việc không gửi dữ liệu COVID-19 hàng ngày cho đơn vị chức năng.
Người đứng đầu cơ quan y tế bang Kerala Veena George cho biết.
Những cáo buộc cho rằng Kerala không cung cấp dữ liệu COVID-19 cho chính quyền trung ương.
Là hoàn toàn sai. Chúng tôi đã gửi dữ liệu từ năm 2020 và vẫn tiếp tục như vậy.
Chỉ là chúng tôi đã ngừng công bố dữ liệu hàng ngày ở bang này.
Nhưng chúng tôi đang gửi dữ liệu hàng ngày cho cơ quan giám sát quốc gia.
NSU theo yêu cầu của chính phủ liên minh.
Khá đáng tiếc là một người có trách nhiệm từ chính phủ liên minh nói rằng.
Kerala không cung cấp dữ liệu.
Chúng tôi đã gửi dữ liệu cho chính phủ liên minh qua thư điện tử.
Với sự gia tăng các trường hợp nhiễm COVID-19, Thứ trưởng Bộ Y tế Ấn Độ Rajesh Bhushan.
Đã kêu gọi việc tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng dịch.
Trong đó nhấn mạnh việc đeo khẩu trang ở những khu vực đông người.
Làm kiểm soát bất kỳ làn sóng lây nhiễm mới nào.
Ông Rajesh Bhushan cũng đã đề nghị một số bang.
Các biện pháp hạn chế phòng dịch trong trường hợp cần thiết.
Đồng thời tuân thủ chiến lược xét nghiệm, theo dõi, điều trị, tiêm chủng.
Và các biện pháp phòng chống dịch.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Ấn Độ, sự lỏng lẻo ở bất kỳ cấp độ nào.
Cũng có thể làm mất tác dụng của việc quản lý phòng chống dịch COVID-19 cho đến nay.
Việc gia tăng các ca mắc Covid-19 trong những ngày qua.
Khiến dư luận lo ngại làn sóng lây nhiễm lần thứ tư tại Ấn Độ.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, làn sóng Covid-19 mới khó có thể xảy ra.
Trong bài phát biểu trước báo giới, giáo sư Manindra Agrawal.
Chuyên gia nghiên cứu tại Viện Công nghệ ở Ấn Độ ở Kanpur cho biết.
Khả năng xảy ra làn sóng thứ tư ở Ấn Độ là ít vì khả năng miễn dịch tự nhiên.
Đối với virus SARS-CoV-2 của người dân là trên 90.
Cơ quan quản lý thảm họa Delhi DDMA cũng sẽ họp trong ngày 20 tháng 4.
Để thảo luận về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và kêu gọi việc tái áp dụng biện pháp xử phạt đối với hành vi không đeo khẩu trang.
Ở nơi công cộng.
Liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại Thượng Hải, Trung Quốc.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày chiến đấu với số ca mắc không ngừng tăng kỷ lục.
Và ghi nhận hơn 10 ca tử vong đầu tiên, thì mới đây chính quyền thành phố này.
Thông báo không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 bên ngoài các khu vực phong tỏa.
Ở hai quận, làm dấy lên hy vọng gió đã đổi chiều trong cuộc chiến chống dịch.
Vào ngày 19 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận 16.407 ca nhiễm không triệu chứng mới.
Giảm so với 17.332 ca của ngày hôm trước.
Số ca có triệu chứng là 2.494 ca, giảm gần 600 ca.
Các quan chức thành phố cho biết có 14 bệnh nhân tử vong vào hai ngày 18 và 19 tháng 4.
Tổng cộng Thượng Hải ghi nhận 17 ca tử vong kể từ khi đợt bùng phát mới bắt đầu.
Tuy nhiên, nhiều cư dân cho biết một thành viên trong gia đình đã qua đời.
Sau khi mắc Covid-19 từ đầu tháng 3.
Nhưng các trường hợp này chưa được đưa vào thống kê chính thức.
Chính quyền thành phố Thượng Hải không trả lời những câu hỏi về số ca tử vong.
Động thái này khiến nhiều người hoài nghi liệu số ca tử vong thực tế có thực sự.
Chỉ dừng ở con số 17 hay còn nhiều hơn nữa mà không được báo cáo ghi nhận.
Bên cạnh đó, hãng tin Reuters đưa tin, công ty xe điện Tesla Inc. đã nối lại hoạt động sản xuất.
Tại nhà máy ở Thượng Hải vào ngày 19 tháng 4 sau khi tạm ngưng hoạt động trong hơn 3 tuần.
Công ty này nằm trong danh sách 666 doanh nghiệp được chính phủ Trung Quốc.
Ưu tiên mở cửa lại hoặc tiếp tục hoạt động ở Thượng Hải.
Có biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt sau khi Covid-19 bùng phát vào đầu tháng 3.
Đã khiến cho 25 triệu người dân gặp khó khăn vì mất thu nhập, nguồn cung cấp thực phẩm thất thường.
Gia đình bị chia cắt và điều kiện cách ly tồi tệ.
Vào ngày 20 tháng 4, quan chức y tế thành phố Thượng Hải Wu Guanyu công bố một báo cáo khả quan.
Trong một cuộc họp báo hàng ngày.
Trích lời bà Wu, gần đây tình hình dịch tại thành phố có xu hướng giảm.
Số lượng đường và thị trấn ghi nhận hơn 100 ca nhiễm một ngày đã giảm trong 3 ngày liên tiếp.
Sự lây lan trong cộng đồng đã được kiểm soát một cách hiệu quả, bằng chứng là vào cùng ngày.
Thượng Hải đã không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới bên ngoài các khu vực phong tỏa.
Trong khi 16,3 triệu người vẫn chưa được phép rời khỏi nhà, 7,85 triệu người khác có thể đến các nhà máy.
Hoặc ra ngoài, tăng 2 triệu so với tuần trước.
Tuy nhiên, một số người ít bị hạn chế di chuyển hơn cho biết họ vẫn phải xin phép.
Giới chức trách khu phố để đi ra ngoài nhưng không xin được.
Theo lời bà Wu, xu hướng này đã dẫn đến việc giảm đáng kể số lượng người dân cư trú.
Trong các khu vực bị phong tỏa, nơi các quy định cấm di chuyển nghiêm ngặt nhất được thực thi.
Các nguồn tin tiết lộ với Reuters rằng Thượng Hải đặt mục tiêu ngăn chặn sự lây lan.
Của COVID-19 bên ngoài các khu vực cách ly vào ngày 20 tháng 4.
Số ca mắc mới bằng không tại khu vực bên ngoài các khu phong tỏa.
Quả là tín hiệu đáng mừng cho thành phố Thượng Hải vẫn luôn căng mình chống dịch Covid-19.
Kể từ khi nơi này bùng phát đợt dịch nghiêm trọng nhất vào năm nay.
Tuy nhiên, thành phố cũng khiến cho nhiều người dân phải đặt ra câu hỏi.
Về con số tử vong thực tế được ghi nhận.
Vâng, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những tin tức mới nhất.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín trong các bản tin trong ngày